Hôm nay, bệnh viện đẳng cấp quốc tế đầu tiên của vùng Đông Bắc Bộ Vinmec Hạ Long vừa chính thức đi vào hoạt động tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Tổng vốn đầu tư hơn 660 tỷ đồng, Bệnh viện Vinmec Hạ Long vượt trội về cơ sở vật chất, hệ thống trang thiết bị và đội ngũ chuyên gia bác sĩ, góp phần nâng tầm hạ tầng dân sinh và du lịch cho tỉnh Quảng Ninh.
Phát huy những ưu điểm vượt trội của hệ thống Vinmec trên toàn quốc, đồng thời tuân thủ chuẩn mực của một bệnh viện đẳng cấp quốc tế.
Bệnh viện sở hữu không gian khám chữa bệnh sang trọng gồm 8 tầng nổi, một tầng hầm trên diện tích sàn 28.388 m2 với 150 phòng nội trú khép kín, tiện nghi và có khả năng phục vụ trên 200.000 lượt khám chữa bệnh một năm.